Dạng sáng ngày 9 tháng 6, đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với 10 trường hợp.
Và tạm giữ 7 xe mô tô tham gia tụ tập cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 20.
Qua công tác nắm tình hình, có nhóm thanh niên khoảng 70 người đang tụ tập nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
Tại km 3 quốc lộ 20 thuộc xã Bào Hàm 2, Thống Nhất, Đồng Nai.
Đội cảnh sát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai lực lượng vây bắt.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên trên đã rồ ga bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, tổ công tác đã bắt được 10 đối tượng, tạm giữ 7 xe mô tô.
Và đưa các đối tượng trên cùng phương tiện về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến người và phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
cảnh sát giao thông số hai phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đồng nai đã triển khai lực lượng vây bắt